Tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức hội nghị tổng kết năm 2019 và triển khai công tác ngành năm 2020. Tham dự hội nghị có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trong năm 2019, các chính sách được đưa ra đã từng bước tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, tạo hành lang pháp lý ngày càng thông thoáng hơn cho các hoạt động khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Bên cạnh đó, khoa học và công nghệ đã đồng hành với mục tiêu phát triển của các ngành, lĩnh vực, giúp nâng cao năng lực và sức cạnh tranh của doanh nghiệp và cả nền kinh tế.
Thực tế, các kết quả ứng dụng khoa học công nghệ đã thể hiện trong tất cả các ngành, lĩnh vực như kinh tế, công nghệ thông tin, y tế, quốc phòng và nông nghiệp.
Bước sang năm 2020 có ý nghĩa đặc biệt quan trọng để góp phần hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ công tác năm 2020 và kế hoạch 5 năm 2016.
Bộ Khoa học và Công nghệ sẽ tiếp tục phối hợp.
Chặt chẽ với các bộ ngành, cơ quan trung ương và địa phương, triển khai các nhiệm vụ trọng tâm như tiếp tục hoàn thành cơ chế chính sách, hành lang pháp lý.
Thúc đẩy sự phát triển của khoa học và công nghệ, đổi mới sáng tạo, đổi mới tư duy trong công tác quản lý khoa học, công nghệ, thúc đẩy hệ sinh thái khởi nghiệp, đẩy mạnh hợp tác và hội nhập quốc tế.